Thưa quý vị và các bạn, sáng nay 22 tháng 4, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Cơ quan Cảnh sát điều tra đã khởi tố bị can, bắt tạm giam ông Phạm Thái Hà, Phó Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội.
Trợ lý Chủ tịch Quốc hội về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Quyết định khởi tố nêu trên nằm trong quá trình Bộ Công an mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An và các đơn vị, tổ chức có liên quan.
Vào ngày 22 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra đã thi hành lệnh khám xét đối với ông Phạm Thái Hà.
Ông Phạm Thái Hà, quê Thái Bình, có học vị tiến sĩ kinh tế, là kiểm toán viên hành nghề Việt Nam chuyên về lĩnh vực tài chính, ngân hàng.